Tính đến ngày 25 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã có 8 trên 12 huyện thành phố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Các địa phương có dịch tả lợn châu Phi là các huyện Kinh Môn, Tứ Kỳ, Ninh Giang, Gia Lộc, Kim Thành, Bình Giang, Thanh Miện và thành phố Chí Linh.
Trong đó huyện Ninh Giang có 14 xã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi nhiều nhất tỉnh.
Tổng số lợn trên toàn tỉnh đã tiêu hủy là hơn 2.570 con.
Các địa phương trên đã lập chốt kiểm dịch để kiểm soát việc vận chuyển lợn và các sản phẩm từ thịt lợn ra vào vùng dịch.
Theo Chi cục Thú y tỉnh Hải Dương, dịch diễn biến ngày càng phức tạp, nguy cơ lan rộng.
Trước tình trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương cũng đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Nhằm huy động mọi nguồn lực tham gia, hỗ trợ và thực hiện kế hoạch phòng chống dịch bệnh.